Từ ngày 26 đến ngày 28 tháng 11, Ủy ban nhân dân tỉnh Hòa Bình đã tổ chức diễn tập khu vực phòng thủ tỉnh năm 2019.
Sự và chỉ đạo diễn tập có lãnh đạo Bộ Quốc phòng, Bộ Công an, Tư lệnh Quân khu 3 cùng lãnh đạo các tỉnh, thành phố thuộc Quân khu 3.
Sau hơn 2 ngày đêm diễn tập với tinh thần khẩn trương, nghiêm túc, trách nhiệm cao, tỉnh Hòa Bình đã hoàn thành toàn diện nội dung.
Chương trình của cuộc diễn tập, đạt được mục đích yêu cầu đề ra, bảo đảm an toàn tuyệt đối về người và trang thiết bị.
Tập khu vực phòng thủ năm 2018 có nhiều nội dung mới như địa phương chuyển vào tình trạng khẩn cấp về quốc phòng.
Thi hành lệnh thiết quân luật trên địa bàn an ninh chính trị phức tạp, các tình huống giả định đặt ra.
Được cấp ủy, chính quyền, các ban ngành, đoàn thể địa phương thực hiện và vận hành cơ chế theo tinh thần nghị quyết 28 của Bộ Chính trị.
Nhân dịp này, Bộ Tư lệnh Quân khu 3 đã tặng bằng khen cho 5 tập thể, 5 cá nhân.
Ủy ban nhân dân tỉnh Hòa Bình tặng bằng khen cho 10 tập thể, 20 cá nhân.
Vì đã có thành tích xuất sắc trong thực hiện nhiệm vụ diễn tập khu vực phòng thủ tỉnh Hòa Bình năm 2000.